Thưa quý vị, hôm nay là ngày cuối tuần thì quý vị đã có kế hoạch đi chơi hay là nghỉ ngơi hay chưa?
Nếu như quý vị có kế hoạch này thì quý vị hãy quan tâm đến thông tin về cơn bão số 1 với cường độ mạnh cấp 12, đúng không chị Đinh Hạnh?
Vâng, và dự báo là cơn bão này sẽ di chuyển vào Trung Quốc, sau đó là giảm cường độ.
Hoàn lưu bão sẽ gây thời tiết xấu cho vịnh Bắc Bộ, cụ thể là đảo Cô Tô, Bạch Long Vĩ.
Như vậy, đáng lưu ý là những ai đang hoặc là có ý định đi du lịch tại khu vực biển đảo Vịnh Bắc Bộ thuộc hai tỉnh Quảng Ninh, Hải Phòng.
Thì chúng ta cần lưu ý những ngày tới thời tiết sẽ chuyển biến xấu.
Các tàu thuyền ngư dân cần phải nhanh chóng tìm nơi neo đậu tránh trú an toàn.
Vâng, và bên cạnh đó thì do ảnh hưởng của hoàn lưu bão số 1, chiều và tối đêm nay thì Đông Bắc Bộ sẽ có mưa vừa.
Có nơi mưa rất to từ 40 đến 70 mm, có nơi trên 90 mm.
Trong khi đó thì Tây Nguyên và khu vực Nam Bộ thì có mưa giông.
Với cường độ mưa giảm hơn ngày hôm qua, ít có khả năng mưa to gây ngập úng.
Tuy nhiên thì vẫn cần đề phòng lốc sét và gió giật mạnh.
vì vậy thì chúng ta cần lưu ý những ngày đến tới thời tiết sẽ chuyển biến xấu

có nơi trên chín mươi mm có nơi trên chín mươi mm có nơi trên chín mươi mm